Sửa đi sửa lại đến tháng 5 năm 1969 mới xong.
Khi Bác qua đời, ngày 9 tháng 9 năm 1969, tại lễ truy điệu người được tổ chức ở quảng trường Ba Đình.
Bí thư thứ nhất Đảng Lao động Việt Nam, đồng chí Lê Duẩn, đã thay mặt Bộ Chính trị công bố tài liệu tuyệt đối bí mật này của Bác với toàn thể quốc dân đồng bào.
Di chúc là văn bản không dài, chỉ 700 viết tay và đánh máy, văn phong cực kỳ giản dị nhưng lại chứa đựng những tư tưởng.
Những nhận định sâu sắc và tầm nhìn viễn kiến của vị lãnh tụ thiên tài về tình hình đất nước trong mai này.
Đọc di chúc của Bác, đọc đi đọc lại, ta luôn thấy những điều Bác nói từ nửa thế kỷ trước chính là những vấn đề của hôm nay.
Những vấn đề mà Đảng và đất nước hôm nay đang nỗ lực thực hiện để tiến tới xây dựng một xã hội phát triển, hiện đại, công bằng, dân chủ, văn minh. Và các nước bầu bạn khắp năm châu đã tận tình ủng hộ và giúp đỡ cuộc chống Mỹ cứu nước của nhân dân ta. Xin kính chào.
Vật quốc gia cả, chứ không chỉ có cái năm bảo vật ấy. Có lẽ là bất kỳ một người đọc nào khi mà đọc cái văn bản đấy đều có một nhận xét ban đầu rằng nó ngắn và viết một cách giản dị. Nhưng hình như những vấn đề lớn nhất mà chúng ta cần phải coi nó là quan trọng ấy, người đều đề cập tới việc phát triển trong Đảng, tình hình trong nước, tình hình quốc tế, rồi thế hệ, việc đào tạo thế hệ mai sau, vân vân. Đối với các vị thì tôi không nói là vấn đề là quan trọng nhất, nhưng mà các vị tâm đắc nhất chuyện gì ở trong đó?
Tôi thích nhất cái đoạn Chủ tịch Hồ Chí Minh viết về việc riêng. Chủ tịch Hồ Chí Minh viết rằng suốt đời tôi đều là phục vụ Tổ quốc, phục vụ cách mạng, phục vụ nhân dân. Nay dù phải từ biệt thế giới này, tôi không có điều gì phải hối hận. Chỉ tiếc là tiếc rằng không được phục vụ lâu hơn nữa, nhiều hơn nữa.
Khi mà người viết di chúc thì cái cuộc chiến kháng chiến chống Mỹ của nhân dân Việt Nam đang diễn ra rất quyết liệt.
Nhưng mà người đã dự đoán được những cái xu hướng phát triển và cái xu thế tất thắng của cách mạng Việt Nam.
Và từ cơ sở niềm tin vững chắc đó thì người viết di chúc như là người vẽ cho chúng ta, định cho chúng ta một cái kế hoạch khá là cụ thể về những cái việc mà cần phải làm sau khi chiến tranh kết thúc, đất nước thống nhất.
Tôi đặc biệt tâm đắc với cái cách đặt vấn đề cũng như cái cách nhìn.
Của một người chiến sĩ cách mạng giàu kinh nghiệm và đặc biệt đặt cái lòng tin vững chắc vào nhân dân và cái sự thắng lợi của sự nghiệp cách mạng chính nghĩa.
Khi mà có một cái lòng tin như vậy thì người nói những cái điều để chúng ta dự trù cho chúng ta phải làm sau ngày đất nước thống nhất thì cho đến nay.
Những cái điều người căn dặn lại, những điều cuối cùng như vậy vẫn hoàn toàn có giá trị thực tiễn.
Bản di chúc của người được.
Trăn trở viết đi viết lại trong khoảng 4 năm, tròn 4 năm.
Và kết thúc là một trang cuối cùng, người ta viết lại trang 1 năm tháng 10 tháng 5 năm 1945.
Thì ở cái đoạn bổ sung tháng 5 năm 1968 thì người viết riêng hẳn một đoạn rất rõ ràng, rất cụ thể về những cái chính sách xã hội đối với nhiều tầng lớp nhân dân.
Sau khi đất nước thống nhất và nhân dân.
Bắt tay và tiến hành xây dựng lại đất nước.
Thì với mỗi đối tượng cụ thể, người đều nhấn mạnh những điểm chủ chốt nhất, những điều cấp thiết nhất mà Đảng phải chú ý.
Coi như đó là một cái công việc trọng tâm của Đảng.
Phải lãnh đạo nhân dân tiến hành để đem lại cái cuộc sống tốt đẹp hơn với nhân dân sau ngày chiến thắng.
Chúng ta có thể thấy người đề cập đến đầu tiên là với các liệt sĩ và các gia đình liệt sĩ, với thế hệ thanh niên, với phụ nữ.
Với nông dân và thậm chí với cả những người là nạn nhân của chế độ xã hội cũ.
Thì những cái điều người căn dặn chúng ta tuy vắn tắt, xúc tích, nhưng mà nó chứa đựng một cái phương hướng chiến lược cho hôm nay.
Trong 50 năm đó thì toàn Đảng, toàn quân, toàn dân chúng ta đã thực hiện một cách rất tích cực.
Di chúc, những lời dặn trong di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Có những thành tựu lớn, tất nhiên còn có những hạn chế.
Không tránh khỏi đâu. Hạn chế đó do cái khách quan và đồng thời có thể do cả chính bản thân mình, tức là nguyên nhân chủ quan.
Thế bây giờ nhìn lại như thế thì chúng ta thấy những cái điểm lớn mà chúng ta có thể thực hiện tốt này.
Thì cái tiền đề đầu tiên như tôi nói là thắng lợi trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Thắng một tên đế quốc giàu đầu sỏ hùng mạnh nhất trên thế giới mà quân đội Mỹ chưa thua ai bao giờ cả.
Rồi sau khi thắng đế quốc Mỹ xong thì chúng ta làm tốt cái nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Chiến tranh biên giới phía Tây Nam, chiến tranh biên giới phía Bắc và hiện nay cũng đang làm như vậy.
Rồi trong cái 50 năm đó chúng ta để Đảng đề ra đường lối cách mạng, nhất là từ năm 86 đề ra đường lối đổi mới.
Đưa đất nước khắc phục những khó khăn, vượt qua thách thức, nguy cơ.
Và đã đạt được những thành tựu mà chúng ta thấy rất đáng tự hào.
Mà bây giờ là thế giới đánh giá rất cao, những mục tiêu thiên niên kỷ, những cái tăng trưởng kinh tế, rồi những cái đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Tuy còn sốt ruột đấy nhưng mà phải khẳng định rằng những cái thành tựu về nâng cao đời sống nhân dân, phát triển cái đất nước, kinh tế, văn hóa thì cũng rất đáng tự hào.
Rồi một cái mặt xã.
Hội nữa, bảo đảm an ninh quốc phòng, một đất nước là yên ổn. Yên ổn quan trọng lắm.
Tức ta gọi là ổn định về chính trị và an ninh mà.
Trong cái thế giới mà đầy cái trắc trở và rủi ro với cái sự chống phá của bọn khủng bố quốc tế.
Rồi một thắng lợi nữa trong cái lĩnh vực mà chúng ta thấy là vấn đề phát triển, vấn đề con người.
Mà nhiều cái chỉ số để đo cái sự phát triển con người.
Tất nhiên mỗi cái thước đo chỉ số nó có những cái điều hạn chế.
Nhưng mà lấy cái thước đo chỉ số phát triển con người của thế giới thì chúng ta cũng tự hào là Việt Nam chúng ta cũng phát triển nhanh về cái chỉ số phát triển con người HDI.
Ở cái lời điếu văn mà đồng chí Lê Duẩn, bí thư thứ nhất Trung ương Đảng đọc trong cái lễ truy điệu của người mùng 9 tháng 9 năm 69 ấy.
Thì có quán triệt những cái điều người căn dặn và đưa ra những cái lời thề.
Vĩnh biệt người chúng ta thề và có 5 cái lời thề.
Thì những cái lời thề đó là ở cái thời điểm năm 1969 và căn cứ trên những điều người căn dặn ở trong di chúc.
Nhưng nhìn lại suốt 50 năm thực hiện di chúc của người thì cũng là chúng ta thực hiện năm cái lời thề đó.
Thì với cái sự quan sát nghiên cứu của tôi thì tôi thấy chúng ta đã thực hiện được rất tốt.
Những cái lời thề đó.
Thứ nhất là việc đấu tranh giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước và đưa cả nước xây dựng một.
Cho đến bắt đầu vào một cái cuộc trung hưng phát triển mới.
Thì chúng ta đã làm rất tốt những điều đó.
Cũng có những cái lời người căn dặn, nhưng ở cái thực tế phát triển của tình hình chính trị xã hội thế giới nó có cái sự biến đổi, có khác đi.
Ví dụ như người trăn trở về cái sự đoàn kết của.
Phong trào cộng sản quốc tế. Thì cho đến nay thì chúng ta thấy những cái điều đó nó cũng.
Cũng không tương hợp với.
Những cái điều trong di chúc.
Kiến trúc đó là sản phẩm của lịch sử.
Và ở cái thời điểm đó thì.
Đó là cái nội.
Của một người chiến sĩ cộng sản mang cái tinh thần quốc tế.
Có những cái.
Điều Chủ tịch Hồ Chí Minh căn dặn.
Thì chúng ta đã làm và làm khá tốt.
Có thể dẫn ra là.
Đền ơn đáp nghĩa.
Từng bước thực hiện.
Những cái chính sách.
Đối với những gia đình chính sách.
Thương binh liệt sĩ và thậm chí đến bây giờ đến.
Thế hệ cháu.
Của những người có công với cách mạng như vậy.
Cái thành tựu về phát triển.
Phát triển con người như giáo sư Thắng vừa mới đề cập.
Có thể lượng hóa.
Những cái chỉ tiêu, những cái con số.
Khi người viết di chúc.
là năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Và người có căn dặn là.
Chúng ta sẽ xây dựng hơn 10 ngày nay.
Nhìn lại 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh ấy,
Thì chúng ta càng thấy cái tầm nhìn.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh khi đặt bút viết những dòng di chúc đó cách đây đã 50 năm.
Thì những cái công việc.
Gửi gắm, người để lại cho chúng ta nhấn mạnh.
Chúng ta phải thực hiện hôm nay.
Nó đều là những vấn đề có tính chiến lược.
Chúng ta sẽ còn phải tiếp tục.
Thực hiện trong tương lai.
Thực ra thì trong cái di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh thì có rất nhiều vấn đề mà người đã đặt ra.
Và như là ý kiến của hai vị vừa cho biết ấy.
Chúng ta đã thực hiện rất tốt.
Nhưng vẫn còn có những câu chuyện khác mà tôi quan tâm tới một trong những câu chuyện ấy.
Là cái điều mà chính giáo sư tiến sĩ Mạch Quang Thắng vừa mới đề cập ấy.
Tức là cái.
Cái việc mà đời sống văn hóa xã hội nó phát triển.
Không tương xứng với sự phát triển kinh tế.
Chính vì thế mà nó dẫn tới một cái thực tế hiện nay.
Chúng ta dở bất kỳ một tờ báo hay nghe bất kỳ một đài phát thanh truyền hình nào cũng thấy kêu ca về cái việc.
Mà thậm chí cái việc này.
Là việc mà chính lãnh đạo Đảng và Nhà nước cũng nói.
Là sự xuống cấp của văn hóa xã hội.
Phải chăng đây là một cái việc mà.
Nếu như nhìn lại di chúc của bác.
Thì buộc chúng ta phải suy nghĩ rất nhiều.
Vâng, đúng thế, tôi thấy là.
Chúng ta phải suy nghĩ nhiều về vấn đề này.
Tìm hiểu xem tại nguyên nhân tại sao nó lại như thế.
Kinh tế tăng trưởng như vậy.
Đời sống vật chất có thể lên như vậy.
Những cái gọi là đời sống tinh thần á.
Nói một cách rộng ra là văn hóa đó.
Mà có người đề nghị trong đại hội 13 sắp tới á.
Khi nói về xây dựng Đảng.
Không chỉ đặt đạo đức đâu mà đặt văn hóa, nghĩa nó rộng hơn.
Rồi trở lại vấn đề về văn hóa nói chung.
Thì chúng ta.
Chưa được quan tâm đúng mức.
Cái đó mình nhận thức. Nhận thức.
Phải quan tâm đúng mức hơn.
Trong xã hội bao giờ có.
Cái đời sống vật chất, đời sống tinh thần.
Và đời sống tinh thần là.
Sự tổng hòa của nhiều yếu tố.
Các cái tổ chức của hệ thống chính trị.
Có con người của bộ máy.
Và có toàn thể con người trong cái cộng đồng đó.
Trong cái xã hội đó.
Thế thì để muốn.
Mà khắc phục cái nguyên nhân này thì.
Chúng ta phải trở lại.
Tư tưởng của Bác Hồ thôi.
Cái văn hóa tinh thần là nền tảng tinh thần xã hội.
Động lực phát triển là văn hóa soi đường cho quốc gia đi.
Đừng có quên văn hóa này.
Và đừng coi.
Cái kế hoạch phát triển văn hóa.
Quan tâm văn hóa là kiểu như đầu thừa đuôi thẹo.
Xong kinh tế các thứ mặt rồi mới chú ý đến nó.
Hãy chú ý đến hàng ngày trong công tác của Đảng.
Của nhà nước.
Của các hệ thống, của các tổ chức trong hệ thống chính trị.
Cái điều này không ngoài.
Cái quan điểm.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Rất coi trọng văn hóa.
Nhưng văn hóa phải.
Có một cái chiến lược.
Về phát triển.
Phải có một cái.
Nền tảng để phát triển.
Phải có một cái đường hướng phát triển.
Và có phong trào và có nhân sự lo cho nó.
Tôi muốn nói cái điều.
Điều chốt của vấn đề này.
Đảng cầm quyền.
Đảng cầm quyền phải thật mạnh.
Thật trong, thật sạch.
Xây dựng văn hóa nó mới tốt.
Nói là nói văn hóa.
Nhưng lại quay lại nói vấn đề xây dựng Đảng.
Mà cái đó thì chính Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói ngay.
Vâng, đúng, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã.
Đã đề cập rồi.
Thưa hai vị khách của chương trình.
Chúng ta có thể thấy rằng trong cái dịp mà chúng ta kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thì một điều chắc chắn.
Là rất nhiều hội nghị, hội thảo, tọa đàm.
Rất nhiều bài viết, bài nói.
Cũng về cái chủ đề này.
Đã được tổ chức, đã diễn ra, đã xuất hiện.
Cũng chắc chắn rằng rất nhiều cái suy nghĩ đau đáu.
Về những lời dặn của bác ở trong di chúc.
Đã được thảo luận.
Và chính vì thế mà chúng tôi coi rằng.
Và hy vọng rằng.
là cái cuộc trao đổi của chúng ta
Sẽ góp thêm được một cái phần nào đấy có ít nhiều ý nghĩa.
Đối với việc mà chúng ta nhận thức và nhận thức lại.
Về những lời dặn của Bác.
Thực hiện nó một cách tốt hơn, có hiệu quả hơn.
Trong những ngày sắp tới.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay